Và thay đổi lại thói quen chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình. Tuy nhiên, bên cạnh yếu tố tích cực lạc quan thì cũng đã xuất hiện tâm lý chủ quan.
Đặc biệt là tâm lý ai rồi cũng sẽ trở thành F.
Đã và đang xuất hiện ở một bộ phận không nhỏ người dân.
Nhiều người với suy nghĩ đã tiêm đủ mũi vaccine nên khi mắc triệu chứng nhẹ.
Thậm chí là quan điểm sai lầm, bị rồi sẽ không mắc lại nữa.
Cho nên sẵn sàng trở thành F.
Tôi nghĩ việc trở thành F là khó tránh khỏi nếu như đồng nghiệp hoặc người thân trong gia đình mắc bệnh.
Tuy nhiên, mọi người không nên chủ quan, có tâm thế sẵn sàng mắc bệnh mà lơ là không đeo khẩu trang, không tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Tâm lý chủ quan vậy là sai lầm, không phải cứ tiếp xúc với F là bị nhiễm.
Bản thân chưa mắc bệnh là nhờ vaccine và thực hiện 5K tốt. Như vậy cứ tiếp tục phát huy để bảo vệ bản thân, không nên có tâm lý chán nản hay chờ đến lượt mình mắc bệnh.
Chúng ta phải xác định rằng ai cũng có thể đang là F0, để từ đó bản thân sẽ điều chỉnh mức độ tiếp xúc, cẩn trọng hơn trong giao tiếp, hạn chế tiếp xúc gần không cần thiết.
Theo các chuyên gia y tế, người dân không nên có tâm lý sẵn sàng mắc bệnh vì mắc bệnh sẽ trở thành nguồn lây cho người khác.
Đặc biệt với những người có sẵn bệnh nền sẽ khiến tổn thương vốn có của họ trở nên nặng hơn.
Đồng thời, tâm lý chủ quan sẽ ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.
Vì số lượng ca nhiễm nếu xảy ra trên diện rộng và đồng loạt, virus sẽ có cơ hội nhân lên nhiều lần, nguy cơ xảy ra biến thể mới rất nguy hiểm.
Nhiều người cứ nghĩ tiêm mũi 3 rồi nên chủ quan lắm. Hàng quán tập trung đông người vẫn diễn ra, nhất là các quán cà phê, nhà hàng, quán ăn vỉa hè.
Tôi thấy mỗi người có đề kháng khác nhau, người thể nhẹ nhưng cũng có người bị nặng, kể cả đã tiêm đủ mũi vaccine.
F mà tăng nhanh sẽ gây tình trạng quá tải.
Dẫn đến việc không đảm bảo trong công tác chăm sóc y tế, từ đó tăng nguy cơ chuyển nặng.
Tâm lý ai rồi cũng trở thành F mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi qua fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với xu hướng giao thông xanh đang thịnh hành toàn cầu.
ngày càng có nhiều quốc gia gây nặng nguy cơ chuyển nặng
Tới việc chuyển đổi, khuyến khích sử dụng các phương tiện chạy điện.
Tại Đông Nam Á thì bên cạnh Singapore, một quốc gia khác là Thái Lan cũng đang có kỳ vọng.
Có thể hoàn tất quá trình chuyển đổi trong một tương lai gần.
Chính phủ Thái Lan đã công bố một kế hoạch đầy tham vọng.
Đó là chỉ bán xe điện không phát thải vào năm 2030.
Mục tiêu trước đây là 30% số phương tiện chuyển sang xe điện vào năm 2030.
Thì đã được nâng lên thành 50%.
Nhiều tổ chức doanh nghiệp đã đóng góp giải pháp để cùng với chính phủ.
Hiện thực hóa mục tiêu đầy tham vọng này.
Ngành công nghiệp ô tô của Thái Lan phát triển tương đối mạnh.
và có tầm ảnh hưởng trong khu vực Đông Nam Á.
Ngành này mang lại khoảng 10% nền kinh tế quốc gia Chùa Vàng.
Và hỗ trợ khoảng 850 việc làm.
Các ngành công nghiệp khác của Thái Lan như nhựa, sắt thép, hóa dầu.
Đều được hỗ trợ rất nhiều từ ngành ô tô.
Ô tô sản xuất tại Thái Lan được xuất khẩu đi các nước Đông Nam Á.
Trước xu hướng phát triển xe điện toàn cầu.
Và cũng là để giải quyết tình trạng ô nhiễm không khí.
Chính phủ Thái Lan đã công bố kế hoạch chỉ bán xe điện không phát thải vào năm 2035.
Hiện tại đã có một số doanh nghiệp vận tải chuyển sang sử dụng phương tiện chạy điện.
Tiêu biểu có thể kể đến tuyến phà chạy điện trên sông Menam, Bangkok.
Với đội tàu 27 chiếc, chở được 250 hành khách và đi được 100 km cho mỗi lần sạc.
Ngoài ra, xe tuk tuk, phương tiện phổ biến tại xứ Chùa Vàng.
Nay cũng đã có phiên bản chạy bằng điện và được một số doanh nghiệp tiên phong sử dụng.
Tôi tin rằng mọi người đều đã quen với xe tuk tuk.
Và việc ra mắt xe tuk tuk phiên bản chạy điện.
Sẽ là cơ hội để mọi người có thể đánh giá hiệu quả của xe điện so với xe chạy xăng.
Và xa hơn nữa, đó là cánh cổng mở ra để bước vào thời kỳ chuyển đổi sang hoàn toàn sử dụng xe chạy điện trong tương lai.

Dù doanh số xe chạy xăng giảm 26% vào năm 2020.
Nhưng doanh số xe điện cùng kỳ chỉ tăng có 1.
Trên thực tế, số lượng xe điện đang hoạt động tại Thái Lan hiện còn quá ít.
Xe tuk tuk chạy điện có thể là một trong nhiều giải pháp để Thái Lan cắt giảm khí thải.
Thế nhưng, nhìn vào thực tế hiện nay, nếu không tính các loại xe hybrid.
Thì chỉ có khoảng 11.000 xe điện trên tổng số 42 triệu phương tiện.
Tức là xe điện chiếm chưa đến 1% tổng số phương tiện.
Điều này đặt ra câu hỏi tại sao lại như vậy?
Theo các chuyên gia, hiện vẫn còn những rào cản khiến người dân chưa thể tiếp cận xe điện.
Xe điện trên thị trường có rất nhiều, nhưng giá xe hiện nay vẫn cao.
Đến việc chỉ có hơn 10.000 xe điện tại Thái Lan.
Tuy nhiên, so với con số chỉ vài trăm xe điện vào thời điểm 2020, 2021.
Thì có thể thấy rõ ràng là việc khuyến khích sử dụng xe điện đã bước đầu có hiệu quả.
Một nguyên nhân khác cản trở việc người dân chuyển sang sử dụng xe điện.
Đó là hạ tầng trạm sạc chưa thể đáp ứng.
Hiện mới chỉ có 2.000 trạm sạc xe điện tại Thái Lan.
Bao gồm cả của nhà nước và tư nhân.
Chủ yếu lắp đặt tại các tòa nhà lớn và trung tâm mua sắm.
Số lượng trạm xá công cộng dù chưa nhiều.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp Thái Lan cho rằng.
Việc lắp đặt các thiết bị sạc tại gia sẽ phát triển nhanh hơn.
Ông Ponpat Lohajun, giám đốc điều hành Evon.
Một doanh nghiệp đang quản lý 300 trạm sạc xe điện tại Thái Lan chia sẻ.
Thiết bị sạc xe điện tại nhà sẽ đóng vai trò quan trọng.
Trong phát triển xe điện tại Thái Lan.
Hiện có khoảng 80 đến 90% những người sở hữu xe điện.
Đều có thiết bị sạc tại nhà.
Những người còn lại thì dùng chung thiết bị sạc với những người khác.
Hoặc sạc tại các trạm sạc công cộng. มี ข้อ จำกัดนะ อยู่คอน โดอา จจะต้องไปแช
Dù vậy, không thể bỏ qua yếu tố phát triển hạ tầng trạm sạc công cộng.
Chính phủ Thái Lan trong tương lai sẽ cần có những chính sách hợp lý.
Để khuyến khích phát triển hạ tầng.
Cũng như giúp giá xe điện phù hợp hơn.
Với túi tiền của người dân.
Nếu không thể thực hiện những điều đó.
Giấc mơ xe điện của xứ Chùa Vàng sẽ không thể trở thành hiện thực.
Các bạn, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an đề xuất hiện.
Đang là chủ đề được xã hội, người dân.
Cũng như các chuyên gia nhà khoa học.
Và các bộ ngành chức năng quan tâm.
Trong đó thì người dân.
Cũng như xã hội dành sự quan tâm rất lớn.
Về quyền hạn hoạt động của lực lượng thực thi luật.
Đó là lực lượng cảnh sát giao thông với người tham gia giao thông.
Cũng như các xử lý các vi phạm một cách minh bạch hiệu quả.
Theo đó thì theo quy định của luật.
Sẽ hạn chế cảnh sát giao thông ra đường.
Thay vào đó là tăng cường quản lý giao thông.
Xử phạt vi phạm bằng công nghệ.
Nhiều chuyên gia đánh giá cao về vấn đề này.
Vì nó phù hợp với xu hướng quản lý xã hội văn minh.
Và để đánh giá thêm về vấn đề này.
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có mời tới trường quay ông Khương Kim Tạo.
Chuyên gia về giao thông.
Vâng, lời đầu tiên thì xin cảm ơn ông Khương Kim Tạo.
Đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên ạ.
Một trong những điểm nhấn của luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đó là tiến tới cảnh sát giao thông.
Sẽ hạn chế việc dừng xe trực tiếp.
Thay vào đó là tăng cường sử dụng công nghệ.
Để hỗ trợ làm nhiệm vụ.
Ông có đánh giá như thế nào về điểm mới này?
Tôi nghĩ rằng đây là một cái điểm mới.
Mà nó phù hợp với lại xu thế quản lý.
Trật tự an toàn giao thông của thế giới.
Đối với các nước phát triển.
Và cái này có tác dụng rất lớn.
Trong cái vấn đề thứ nhất là đảm bảo an toàn.
Cho lực lượng công an khi thực thi nhiệm vụ.
Vấn đề thứ hai là khi ứng dụng công nghệ.
Thì chúng ta tiết kiệm được lực lượng.
Chúng ta có thể hoàn toàn là theo dõi.
Thông qua công nghệ mà không cần phải.
Quá nhiều lực lượng kiểm soát trực tiếp trên đường.
Và như thế thì chúng ta có thể giám sát.
Giao thông với cái lực lượng người rất ít.
Mà có thể giám sát được 24 trên 24.
Suốt ngày đêm.
Về tất cả những vi phạm.
Của những người tham gia giao thông.
Đồng thời là đấy là cũng là một cái.
Mà chúng ta có thể vì giám sát được như thế.
Dẫn đến là người tham gia giao thông.
Sẽ nâng cao ý thức rất là nhanh.
Bởi vì người ta không thể bị sót.
Một tất cả những hành vi nào sai trái cả.
Và cái đấy là có tác dụng răn đe.
Và giáo dục rất lớn đối với lại những người tham gia giao thông. Vâng ạ.
Thực tế thì việc ứng dụng công nghệ.
Vào việc quản lý trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ thì không phải lần đầu tiên.
Được nhắc tới mà hiện nay thì chúng ta.
Cũng đang áp dụng cái hình thức là phạt nguội.
Vậy ông có đánh giá như thế nào?
Trong quá trình chúng ta triển khai vừa qua.
Nó có tác động như thế nào đến ý thức?
Của người tham gia giao thông.
Cái chúng ta tiến hành phạt nguội mà thông qua.
Cái giám sát bằng các thiết bị công nghệ.
Thì có tác dụng rất lớn đối với việc.
Răn đe và nâng cao.
Ý thức của người tham gia giao thông, bởi vì người ta biết.
Chắc chắn là tất cả những vi phạm người ta đều.
Được giám sát hết và theo dõi hết.
Và cái này là có tác dụng rất lớn trong vấn đề.
Giáo dục con người. Thế còn ngoài ra thì.
Chúng ta cũng có thể nói rằng là chúng ta từ xưa.
Nay cũng đã phạt nguội, đôi khi là.
Cái việc mà theo dõi nó là cũng không hẳn.
Triệt để như bây giờ. Khi chúng ta.
Dùng công nghệ thì cái đấy là chúng ta.
Có thể nói rằng theo dõi rất là tỉ mỉ.
Và tôi nghĩ rằng đây là một cái.
Xu thế mà chúng ta nên làm và cái này.
Những cái đổi mới này và chúng ta.
Nên triển khai một cách triệt để.
Vâng ạ. Có.
Một vi phạm trong lĩnh vực.
An toàn giao thông mà chúng ta.
Được nhắc tới nhiều trong thời gian qua.
Đó là tình trạng là chống.
Người thi hành công vụ. Vậy thì theo ông.
Việc ứng dụng công nghệ này.
Liệu có ngăn ngừa được?
Phòng tránh được tình trạng này hay không?
Tôi nghĩ rằng là chắc chắn là chúng ta.
Sẽ ngăn chặn được bởi vì.
Tất cả những cái vấn đề chống đối.
Của người thực thi công vụ thì.
Chống đối đối với người thực thi công vụ của những người.
Tham gia giao thông thì đều bị giám sát hết.
Và như vậy thì chúng ta có thể là.
Không vội vàng cần phải xử lý.
Ngay nếu đối với những người mà.
Ta quá khích, chúng ta mà xử lý ngay có thể.
Dẫn đến những cái xung đột mà không.
Không tốt thì chúng ta có thể xử lý sau.
Và như thế thì ngay cả vấn đề.
Theo dõi tất cả những hoạt động giao thông.
Để chúng ta để có thể giám sát thì tôi nghĩ rằng đây là.
Một cái xu thế rất là tốt.
Bên ngành công an đang triển khai.
Cái ứng dụng công nghệ này tôi nghĩ rằng đây.
Là những cái đột phá mà quốc tế người ta đang làm.
Vâng ạ, ngoài những quy định trên thì.
Luật cũng quy định là cảnh sát giao thông khi.
Thực hiện nhiệm vụ thì sẽ.
Ở trước ngực. Theo ông thì quy định này.
Có ý nghĩa như thế nào?
Có thể nói rằng là yêu cầu các cái cảnh sát giao thông.
Mà đeo camera ở trước ngực thì cũng.
Là gây phiền hà cho các đồng chí công tác.
Nhưng mà cái rất là.
Tốt là lực lượng đã quyết tâm để.
Xử lý những vấn đề vi phạm bởi vì.
Thông qua camera thì thứ nhất là.
Người thực thi nhiệm vụ.
Người chấp hành đều coi như là.
Tuân thủ theo luật pháp hết.
Chuẩn xác. Và cái thứ hai là.
Người ta biết rằng có camera.
Cho nên là người ta cái thái độ của những người tham gia giao thông.
Sẽ chấp hành tốt hơn. Khi nào.
Cảnh sát thì người ta chấp hành tốt hơn.
Và cái thứ ba là cũng thông camera.
Thì cái lực lượng cảnh sát.
Giao thông có thể là ở bên ngoài.
Có thể vẫn hỗ trợ cho các đồng chí.
Đang làm nhiệm vụ, bởi vì bên ngoài.
Vẫn có thể thông qua màn hình.
Vẫn biết được cái tình hình thế nào và có thể.
Nếu có những vấn đề gì khó khăn thì hỗ trợ.
Vâng ạ, với một cái kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực nghiên cứu giao thông thì.
Ông có chia sẻ một đôi điều gì về.
Việc ứng dụng công nghệ vào.
Việc quản lý và điều hành giao thông.
Ở các nước trên thế giới hay không ạ?
Thông qua các cái bản dự thảo luật trật tự.
An toàn giao thông thì tôi thấy có mấy cái vấn đề.
Mà cần phải bổ sung.
Mà cần phải thực ra thì trong luật.
Chúng ta đề xuất rồi nhưng mà chúng ta.
Cần phải làm một cách cụ thể hơn.
Là cái hội nghị bộ trưởng toàn cầu.
Hơn 100 nước đã thống nhất.
Vào năm 2020 thì đã.
Là thống nhất là.
Hai cái nội dung đột phá mà chúng ta cần.
Phải giải quyết. Vấn đề thứ nhất là vấn đề.
Liên quan đến giáo dục con người thì cái này.
Tôi nghĩ rằng phải cần phải đưa vào trong luật.
Để giáo dục văn hóa giao thông.
Cho toàn dân dưới góc độ.
Là chúng ta coi cái giáo dục văn hóa.
Giao thông như một cái loại vaccine.
Để có thể trị cái căn bệnh về.
An toàn giao thông, căn bệnh về tai nạn.
Giao thông này một cách bền vững.
Và không để lại di chứng.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi rất muốn.
Là chúng ta đưa vào.
Ứng dụng công nghệ vào cái.
Lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Cái ứng dụng công nghệ đây không phải chúng ta chỉ đưa.
Vào cái lĩnh vực để giám sát.
Và xử lý vi phạm mà chúng ta đưa.
Ngay vào trong cái vấn đề để hạn chế.
Cái khả năng gây tai nạn giao thông.
Ví dụ như thay vì chúng ta bắt.
Nhân dân bây giờ phải thổi để.
Kiểm soát rượu bia thì.
Các nước bây giờ theo cái hướng là người ta.
Lắp thiết bị ở trên ô tô để.
Khi mà người lái xe uống rượu bia ấy.
Thì động cơ không hoạt động nữa.
Và xe không chạy được nữa, và như thế thì tốt hơn.
Hay là bây giờ lắp.
Thiết bị để có thể hỗ trợ cho phanh.
Người lái xe có thể.
Sơ ý nhưng mà khi đó.
Ô tô không thể đâm vào cái xe ở phía trước được.
Ô tô tự phanh hay là vấn đề.
Lái cũng là ô tô có thể tránh các.
Cái va chạm.
Với lại các dải phân cách.
Và những cái ô tô chạy bên cạnh.
Và như vậy thì cả cái quá trình tự động này.
Rất nhiều cái quá trình tự động mà cái công nghệ.
Chúng ta không chỉ dừng lại.
Cái áp dụng công nghệ đối với.
Vấn đề là giám sát và xử lý.
Giao thông mà chúng ta ứng dụng công nghệ.
Vào trong công tác quản lý.
Giao thông để phát triển vấn đề an toàn giao thông.
Một cách bền vững và chủ động.
Vâng ạ, ngoài những điều vừa.
Chia sẻ thì thưa ông, ông có thể.
Chia sẻ thêm đôi điều có những.
Góp ý để giúp cho.
Cái việc hoàn thiện cái pháp luật.
Về quản lý trật tự an toàn giao thông.
Hiện nay được hoàn thiện hơn không ạ?
Tôi có một cái ý thêm nữa.
Tức là bản thân khi chúng ta.
Đề xuất ra cái công tác.
Hai cái việc ở trong luật đã có những.
Cái đề xuất cái việc thứ nhất.
Là cái việc mà đấu giá biển số xe.
Thì cái này chúng ta nên làm.
Học tập theo cái.
Luật giao thông đường bộ của Đức chúng ta làm.
Nhưng mà khi đó người ta có điều chỉnh.
Cái chữ số ở phía trước, ví dụ.
Chúng ta chứ.
Thì người ta có thể.
Thì người ta tạo ra rất nhiều số đẹp.
Rất nhiều số đẹp và như vậy thì người ta.
Sẽ cấp cho nhân dân rất nhiều số chứ không.
Phải chúng ta có ví dụ như là năm.
Số 9 chẳng hạn thì chúng ta.
Làm như thế có thể rất nhiều năm số 9.
Đấy, thế thì khi đó nhân dân.
Thỏa mãn những cái nhu cầu của người dân.
Cái vấn đề thứ hai là.
Liên quan đến cái tính điểm giấy phép.
Lái xe để mà loại bỏ.
Những cái người mà vi phạm quá nhiều ấy.
Thì khi đó là Đức người ta không.
Chúng ta và người ta.
Cái thời điểm đầu tiên là người ta.
Quy định là mỗi giấy phép lái xe.
Được 16 điểm và dần dần.
Bây giờ người ta khi người lái xe.
Ý thức tăng lên thì người ta giảm xuống 14.
Và hiện nay đang áp dụng là 12 điểm.
Và cái lỗi thì người ta cộng dồn.
Lỗi thì điểm.
Ít cái lỗi nhẹ thì ít điểm.
Và lỗi nặng thì nhiều điểm.
Và khi đó theo thời gian.
Thì cái lỗi nhẹ thì 6 tháng là.
Cái lỗi bị được hủy và cái lỗi nặng.
Có thể một năm hoặc năm rưỡi và như vậy.
Nếu cộng dồn quá cái điểm kia là.
Giấy phép lái xe tự mất hiệu lực. Và tôi nghĩ.
Rằng cái này chúng ta nên học tập.
Cái quản lý trật tự an toàn giao thông của Đức.
Vâng ạ, một lần nữa thì cảm ơn ông Khương.
Kim Tạo đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ rất là.
Ý nghĩa vừa rồi. Cảm ơn ông.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Mới thì sẽ quy định rõ các cơ chế.
Công khai minh bạch bằng hệ thống.
Giám sát, từ đó người dân có thể.
Yên tâm về việc cơ quan quản lý.
Sẽ thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ của mình.
Điều mà Bộ Công an mong muốn lớn nhất.
Khi xây dựng luật đó là.
Đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe.
Tài sản của người dân khi tham gia giao thông.
Tất cả vì hạnh phúc và sự.
Bình yên của nhân dân.